Tại cuộc họp của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung đề nghị các trường học cần phải chuẩn bị đầy đủ mọi điều kiện để học sinh quay trở lại trường học.
Ông Nguyễn Đức Trung cho biết dự kiến ngày 4 tháng 5, thành phố Hà Nội sẽ cho các trường đại học, cao đẳng, trường dạy nghề, trường trung học phổ thông và trung học cơ sở trên địa bàn mở cửa trở lại.
Thành phố sẽ có quyết định chính thức đối với việc học sinh các cấp quay lại trường học vào cuộc họp giao ban tới đây.
Liên quan đến những trường hợp dương tính tại Hà Nội sau điều trị cho kết quả âm tính và được đưa về cách ly tại nhà, thành phố Hà Nội đã cho xét nghiệm lại và đều cho kết quả âm tính.
Ông Nguyễn Đức Trung đề nghị Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội xét nghiệm một tuần một lần cho những trường hợp này, đồng thời khuyến khích những trường hợp này cách ly tại nhà từ 30 đến 40 ngày.
Tại cuộc họp, ông Nguyễn Đức Trung cũng cho biết những ngày gần đây, giao thông trên địa bàn thành phố đông đúc, ảnh hưởng đến việc phòng chống dịch bệnh.
Thành phố đang dự thảo và lấy ý kiến phương án cho các cửa hàng không thiết yếu như buôn bán thời trang, mỹ phẩm mở cửa sau 9 giờ sáng.
Nếu làm được việc này, mật độ tham gia giao thông vào buổi sáng sẽ giảm từ 600.000 tới 800.000 người.
Thành phố Hà Nội cũng thống nhất trước ngày 30 tháng 4 cho 4 nhóm đối tượng là người có công với cách mạng, người thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo, đối tượng bảo trợ xã hội được nhận hỗ trợ an sinh theo nghị quyết 42 của Chính phủ.